Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư Trung Hậu, Tổng 68, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang và các đơn vị liên quan. Mở rộng điều tra vụ án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang đã lợi dụng chức vụ, quyền hạn, can thiệp, chỉ đạo giúp công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68 được cấp phép thăm dò, khai thác, điều chỉnh trữ lượng, công suất và khai thác trái quy định của pháp luật tại mỏ cát xã Mỹ Hiệp và Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn, gây thiệt hại tài sản nhà nước, đã phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Ngày 23 tháng 12 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Thanh Bình về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 24 và ngày 25 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật. Hiện.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, rà soát, kê biên, phong tỏa tài sản của các đối tượng để đảm bảo triệt để thu hồi cho nhà nước. Thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen, cho vay lãi suất cao bất hợp pháp trên địa bàn tỉnh Tiền Giang vẫn diễn biến phức tạp, từ đó kéo theo.

cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò nhận hối lộ
Tại trường đại học, khu chế xuất, hoạt động marathon, giải đua xe đạp, trang trí ánh sáng nghệ thuật trung tâm thành phố.